Những thông tin an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Lực lượng biên phòng An Giang vừa bắt giữ một đối tượng tại khu vực cột mốc 275.
Thuộc ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đang vận chuyển 11 bọc ni lông trọng lượng khoảng 2 kg tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá và một khẩu súng K54, 5 viên đạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Liệt, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Nguyễn Văn Liệt khai lên Campuchia làm thuê từ năm 2020 đến nay.
Đối tượng khai vận chuyển thuê số hàng nói trên cho một người ở Campuchia.
Về khu vực đầu kênh ruột xã Phú Hội.
Sẽ có người ra nhận để lấy tiền công là 100.000 ria tiền Campuchia.
Khoảng 600 đồng tiền Việt Nam để tiêu xài cá nhân.
Liên quan đến vụ truy sát tại quán karaoke Lucky Star, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Vào giữa tháng 2 vừa qua làm 5 người thương vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố 8 bị can.
Về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Tám bị can bị khởi tố bắt tạm giam gồm Phạm Quốc Anh, Nguyễn Đức Trọng, Nguyễn Đình Phong.
Đào Minh Trúc, Nguyễn Hoàng Bảo Duy, Nguyễn Hoàng Duy Khương cùng ngụ tại quận Bình Thạnh.
Trần Huy Hoàng, ngụ quận Phú Nhuận, Châu Đức Minh Luân, ngụ quận Bình Tân.
Về hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Vụ việc xuất phát từ cách xưng hô ở tiệc nhậu đám ma.
Mà hai đối tượng Quốc Anh và Trọng cự cãi với nhau.
Sau đó thì hai bên kêu bạn hỗ trợ để giải quyết dẫn tới vụ truy sát.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản.
Tại Đắk Lắk, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố 3 đối tượng.
Trong một đường dây chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy.
Chỉ trong một tháng thì nhóm này đã liên tiếp gây ra 7 vụ.
Các đối tượng là Nguyễn Tấn Đạt, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Bùi Anh Tuấn, chú tại thị xã Buôn Hồ.
Và Phạm Ngọc Hảo, chú huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trong đó Đạt bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Còn Tuấn và Hảo bị khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, Đạt thường đi trên các tuyến phố ở Buôn Ma Thuột dò la.
Khi thấy người nào để xe máy sơ hở thì liền tiếp cận.
Rồi dùng băm phá khóa, điều khiển xe máy tẩu thoát.
Từ ngày 7 đến ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Đạt đã liên tiếp gây ra 7 vụ lấy cắp 7 chiếc xe máy của người dân.
Và mang đến hai tiệm sửa chữa xe máy của Tuấn và Hảo.
Bán với giá từ 1,5 đến 7,5 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã truy thu được 5 chiếc xe máy là tang vật.
Một chiếc xe máy thì có giá trị cả chục triệu đồng.
Nhưng khi trở thành tang vật và bán đi thì chỉ có giá từ 1,5 đến 7,5 triệu đồng.
Đó là vụ việc mà chúng tôi vừa đề cập tại Đắk Lắk.
Do thiếu tiền tiêu xài hay là do thiếu tiền đánh bạc.
Mà nhiều đối tượng sẵn sàng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Miễn sao để có được tiền.
Thực trạng này cũng đang diễn ra tại Yên Bái.
Trước diễn biến phức tạp của các loại tội phạm về trật tự xã hội.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản, tội phạm đánh bạc.
Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã chủ động quyết liệt thực hiện.
Nhiều giải pháp trọng tâm nhằm giảm tội phạm hình sự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên vừa khám phá nhanh vụ trộm cắp tài sản.
Theo đó, khoảng 7 giờ 45 phút sáng ngày 23 tháng 2 năm 2022.
Anh Vũ Văn Nam trú tại tổ dân phố 5 thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên.
Đến mở quán bán và sửa chữa điện thoại di động.
thì thấy trần nhà bị phá hỏng.
Kiểm tra tủ đựng điện thoại, phát hiện mất 26 chiếc điện thoại di động nhãn hiệu iPhone, Oppo và Samsung.
Khoảng 12 triệu đồng tiền mặt để trong ngăn tủ bàn máy vi tính.
Tổng giá trị trên 100 triệu đồng.
Ngay sau đó, anh Nam đã đến công an huyện Văn Yên trình báo sự việc.
Đội cảnh sát hình sự đã thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để trước hết là xác định đối tượng.
Qua thời gian đấu tranh là chưa đầy 8 tiếng.
Chúng tôi đã xác định rõ được là đối tượng gây án.
Tuy nhiên sau đó thì đối tượng đã bỏ trốn tại về.
Lẩn trốn tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Gây khó khăn cho lực lượng điều tra khám phá.
Trong vòng 48 tiếng thì chúng tôi đã xác định được.
Địa.

Chúng tôi đã đề xuất.
Kế hoạch tổ chức triển khai bắt giữ.
Và thành công đối tượng tại thành phố Hà Nội.
Và sau đó là đưa về cơ quan điều tra công an huyện Văn Yên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau khi khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của bị hại.
Tiến hành ra soát toàn bộ số đối tượng nổi trên địa bàn huyện.
Và thu thập các thông tin do người dân cung cấp.
Cơ quan chức năng xác định.
Đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản.
Là Phạm Văn Hải.
Trú tại tổ dân phố 2, thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên.
Đây là đối tượng đã có nhiều tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản và mua bán người.
Xác định đối tượng Hải đã bỏ trốn.
Về thành phố Hà Nội.
Ngay trong đêm 24 tháng 2.
Lãnh đạo công an huyện Văn Yên.
Đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự lên đường điều tra.
Và bắt giữ đối tượng tại khu vực bến xe Mỹ Đình.
Đầu ở nhà đi chơi.
Thu hết tiền.
Có cái điện thoại cầm nốt.
Chẳng còn có cái gì.
Thì nảy sinh ý.
Nên là tối hôm đấy.
2 giờ kém.
Trèo lên.
Nông nghiệp.
Cả tôn chui vào.
Thế là em lấy tiền kiểm tra.
mười một triệu tám trăm linh
Để trong số tiền đấy.
Quay ra lấy điện thoại.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ án.
Được công an huyện Văn Yên.
Nhanh chóng điều tra, xác minh làm rõ trong thời gian qua.
Tính từ đầu năm đến nay.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện.
Đã thụ lý đấu tranh làm rõ 9 vụ.
Bốn bị can.
Trong đó tập trung chủ yếu.
Vào các tội đánh bạc.
Trộm cắp tài sản.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Ngay từ đầu.
Lãnh đạo của Đảng ủy.
Lãnh đạo công an huyện.
Đội cảnh sát hình sự.
Nghiêm túc triển khai thực hiện.
Có hiệu quả.
Các giải pháp.
Phòng ngừa ngăn chặn.
Của các loại tội phạm.
Kết hợp chặt chẽ giữa.
Phòng ngừa xã hội.
Phòng ngừa nghiệp vụ.
Tập trung giải quyết kịp thời.
Những mâu thuẫn.
Trong xã hội.
Không để nảy sinh.
Tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm chắc tình hình.
Trấn áp mạnh.
Các loại tội phạm.
Xảy ra trên địa bàn.
Cùng với công tác phòng ngừa.
Đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Văn Yên.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến và địa bàn trọng điểm.
Để kịp thời phát hiện.
Đấu tranh xử lý các vụ việc xảy ra.
Quản lý chặt chẽ địa bàn.
Các khu vực giáp danh.
Từ đó xây dựng phương án kế hoạch cụ thể.
Đấu tranh giải quyết.
Nhằm kiềm chế.
Ngăn chặn hoạt động.
Của các ổ nhóm tội phạm.
Làm giảm tình hình phạm pháp hình sự.
Trên địa bàn.
Qua kiểm tra xác minh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xác định được người điều khiển xe mô tô.
biển kiểm soát lặp bảy mươi sáu d một trăm năm mươi ba nghìn tám trăm chín mươi hai
Chở theo một người ngồi sau.
Có hành vi lạng lách đánh võng.
Trước đầu xe chở tân binh nhập ngũ.
Gây mất trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Đã ra quyết định xử phạt 8 triệu đồng.
Đối với người điều khiển xe máy.
Sinh năm 2005.
Và người ngồi sau.
Cùng chú xã Tịnh Sơn, huyện Sơn Tịnh.
Với các lỗi vi phạm.
Người từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Điều khiển xe mô tô trên 50 phân khối.
Đội mũ bảo hiểm cho người đi xe mô tô, xe máy.
Không cải quai đúng quy cách.
Khi điều khiển xe tham gia giao thông trên đường bộ.
Chở người ngồi trên xe không đội mũ bảo hiểm.
cho người đi mô tô xe máy.
Buông cả hai tay khi điều khiển xe.
Điều khiển xe lạng lách đánh võng trên đường bộ.
Chủ xe cũng bị xử phạt số tiền là 1,4 triệu đồng.
Với lỗi vi phạm giao xe.
Hoặc để cho người không đủ điều kiện.
Điều khiển xe máy khi tham gia giao thông.
Một thông tin mà phóng viên của chúng tôi vừa gửi về.
Vào khoảng 22 giờ tối qua.
Thì ngôi nhà cổ hai tầng.
Số 100.
ngoại trưởng ba mươi bốn nguyễn thái học
Phường Minh An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đã bốc cháy dữ dội.
Lực lượng chức năng đã có mặt kịp thời để khống chế đám cháy.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Tiếp nhận thông tin.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bắc Quảng Nam thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam.
Điều động 6 xe chữa cháy.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
đến hiện trường để dập lửa.
Ngọn lửa bốc lên nghi ngút từ tầng 2 ngôi nhà.
Và nhanh chóng lan xuống tầng một.
Sau khoảng 2 giờ dập lửa.
Ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người.
Và lửa không lan rộng ra các nhà liền kề.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra nguyên nhân.
Gây ra hỏa hoạn và thống kê thiệt hại.
Thưa quý vị.
Một đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến.
Với quy mô cực lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh.
Chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Chỉ tính từ đầu năm 2021.
Cho đến thời điểm bị phát hiện.
Thì số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này.
Lên đến hơn 10.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã huy động trên 250 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp.

Tại các huyện Sóc Sơn, Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Thị xã Đông Triều Quảng Yên.
Và huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Cơ quan công an đã triệu tập.
mười chín nối xét
Chín đối tượng, thu giữ 10 xe ô tô.
Trên 30 điện thoại, máy tính, thẻ ngân hàng.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ.
Và phong tỏa gần 1 tỷ đồng.
Đáng chú ý, đã thu giữ hai khẩu súng.
hai mươi bảy viên đạn các loại
Một dao găm tại địa điểm khám xét.
Thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố.
Hà Nội. Các đối tượng sẽ hoạt động.
Theo cái phương thức là.
Nghĩa là phải mua.
Trang mạng này.
Và khi đã mua được điểm ảo.
Quy đổi ra.
Đô la trong điểm ảo này.
Sẽ quy ra từ.
Cho đến 100.000 đồng.
Kết quả bước đầu xác định.
Đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Văn Tú.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Và Vũ Ngọc Thành.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Đều trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ba tài khoản.
Tổng đại lý Supermaster.
Qua đấu tranh, các đối tượng trong đường dây này khai nhận.
Tổ chức đánh bạc trên trang mạng.
Các máy chủ của các trang này.
Đều được đặt ở nước ngoài.
Giao diện website.
Thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Trong đó có tiếng Việt.
Chúng tổ chức các hình thức đánh bạc trên hai lĩnh vực.
Là thể thao, casino.
Chỉ tính từ đầu năm 2021.
Đến nay, số tiền giao dịch đánh bạc.
Lên đến trên 10 tỷ đồng. Là mình vào các trang mạng rồi là mình quản chắc các trang quản lý, mình cắt ra để mình chia cho khách hàng theo yêu cầu của khách hàng. Mình quy ước với khách hàng về thanh toán, nếu như hai bên đồng ý với nhau thì là có quy mốc thanh toán theo tuần.
Kết quả xác minh được biết.
Đường dây tội phạm này.
Chủ yếu hoạt động đánh bạc.
Có tính chất liên kết ổ nhóm.
Núp bóng doanh nghiệp.
Nhiều đối tượng có tiền án tiền sự.
Về tội đánh bạc.
Cố ý gây thương tích.
Cá biệt có đối tượng Ngô Văn Huy.
Có đến 6 tiền án tiền sự.
Nguyễn Văn Tú có 3 tiền án.
Các đối tượng này.
Thành lập ra một doanh nghiệp đó.
Công ty nước sạch Ngọc Anh.
Nhưng thực ra cái việc hoạt động nước sạch.
Hầu như là không có.
Hiện công an tỉnh Quảng Ninh.
Đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ án.
Để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Trong đêm, hai nhóm thanh niên đi xe máy cầm dao phóng lợn rượt đuổi nhau.
Công an buộc phải nổ nhiều phát súng để chấn áp.
Vụ việc đang được công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng điều tra.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 3, hàng chục thanh niên điều khiển xe máy kẹp 34 không đội mũ bảo hiểm.
Di chuyển qua đường Võ Nguyên Giáp, quận Lê Trân đến khu vực trung tâm thương mại Aeon Mall.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí như dao phóng lợn, tuyếp sắt rượt đuổi nhau vào bên trong bãi gửi xe.
Nhóm này tiếp tục cầm hung khí lên xe máy rượt đuổi nhau.
Giao thông qua khu vực xảy ra ùn ứ.
Tại ngã tư An Dương, quận Lê Trân gần khu vực trên.
Hai nhóm thanh niên ném chai, cầm dao phóng lợn hỗn chiến.
Khi có mặt, công an phải nổ nhiều phát súng để chấn áp.
Lúc này những người có liên quan mới bỏ chạy.
Vụ việc đang được điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định. Liên tiếp trong thời gian vừa.
Các đơn vị công an thành phố Hà Nội đã đấu tranh bóc gỡ nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động mua bán dâm.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi.
Đặc biệt mới đây, một đường dây mại dâm bị triệt phá.
Trong đó có nhiều các cô gái là người nước ngoài cũng tham gia vào hoạt động mua bán dâm tại Việt Nam.
Việc các đối tượng lợi dụng internet để hoạt động mại dâm trên các trang web đen.
Hoặc là các hội nhóm kín trên mạng xã hội như là Facebook, Zalo, Viber hay là Telegram.
Đang diễn biến tương đối phức tạp, gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Do không có nghề nghiệp ổn định, Đặng Văn Nhân sinh năm 1989, trú tại huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức môi giới mại dâm qua mạng internet để kiếm tiền.
Nhân trực tiếp quản trị điều hành trang web Đại gia và Kiểu Nữ để đăng tải hình ảnh, thông tin.
Giá cả của gái bán dâm là người nước ngoài và Việt Nam để khách mua dâm lựa chọn.
Khách có nhu cầu sẽ liên hệ trước để Nhân điều gái bán dâm và thỏa thuận giá tiền.
Mức giá mua dâm trong đường dây của Nhân là từ 2.500.000 đồng đến 10 triệu đồng một lượt.
Mỗi lượt mua bán dâm thành công, Nhân được hưởng 30% tiền môi giới và đã thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng. Là chúng tôi qua quá trình trinh sát, nắm tình hình địa bàn cũng như là theo nguồn tin của quần chúng nhân dân thì phát hiện có một ổ nhóm đối tượng sử dụng mạng internet và các cái ứng dụng như Telegram, Zalo, Facebook để môi giới mại dâm cho khách mua dâm.
Đặc biệt là trong cái quá trình xác minh thì chúng tôi phát hiện là đối tượng là có môi giới mại dâm cho gái bán dâm là người nước ngoài.
Một số nước như là Philippines, Brazil, Argentina, Nga, Ukraine.
Còn đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động môi giới mại dâm qua Zalo vừa bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội điều tra xử lý.
Bốn đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố về hành vi môi giới mại dâm.
Toàn bộ hoạt động của nhóm này đều được điều hành qua Zalo với mỗi lượt mua bán dâm từ 5 đến 7 triệu đồng.
Qua các vụ truy quét của Công an Hà Nội vừa qua cho thấy, trong thời điểm dịch bệnh.
Hoạt động mại dâm qua mạng internet ngày càng được các đối tượng lợi dụng triệt để với nhiều thủ đoạn tinh vi, biến tướng khó lường.
Về các hệ lụy của các hoạt động mại dâm này rất là phức tạp.
Đặc biệt là liên quan đến cái mua bán dâm xuyên quốc gia, mua bán phụ nữ trẻ em hoặc là thậm chí.
Khách nam hoặc khách nữ là khách mua dâm và gái bán dâm, thậm chí có đối tượng lợi dụng đe dọa tống tiền.
Dùng các video quay lại để tống tiền, cưỡng đoạt tài sản, cướp tài sản, gia tăng thêm các ổ nhóm tội phạm.
Đặc biệt liên quan đến ma túy, mua bán người, mua bán trẻ em và mua bán phụ nữ, thậm chí xuyên quốc gia luôn.
Việc đấu tranh bóc gỡ những đường dây, ổ nhóm đối tượng hoạt động mại dâm trên mạng internet.
Hay mua bán dâm biến tướng Sugar Baby, Sugar Daddy gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm, thời gian tới, lực lượng công an tiếp tục chủ động phối hợp.
Với các ban ngành chức năng tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài, nhằm kịp thời phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm.
Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội Biên phòng An Giang cho biết là đơn vị vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép liên quan đến hai đối tượng.
Trước đó, tại địa bàn xã Khánh An, huyện An Phú, vào rạng sáng ngày 26 tháng 2, tổ kiểm soát lưu động đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Phối hợp với công an xã Khánh An, huyện An Phú, phát hiện 5 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Mở rộng điều tra, đơn vị xác định được Nguyễn Văn Hạnh sinh năm 1973 và Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1900.
Cùng chú xã Khánh An, huyện An Phú, là người trực tiếp tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Nên tiến hành khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, đồng thời bàn giao hồ sơ.
Đối tượng, tăng vật và phương tiện liên quan đến vụ án cho Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh An Giang tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện thu giữ thêm 1.500 bộ kit test nhanh COVID-19 và thiết bị y tế không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào hồi 11 h ngày 6 tháng 3 tại thôn Bản Giác, xã Hòa Mục, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29B 30307 do Phạm Minh Sơn sinh năm 1980.
Trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái điều khiển, đang lưu thông trên quốc lộ 3 theo hướng Cao Bằng, Hà Nội.
Vận chuyển 4 thùng thiết bị y tế gồm 1.500 bộ kit test nhanh và 1.000 viên thuốc Moravia.
Đặc biệt là số kit test nhanh này không có trong danh mục test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 do Bộ Y tế cấp phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện toàn bộ tang vật, phương tiện đã được bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bắc Kạn tiếp tục xử lý.